Mặc dù Luật đất đai năm 2013 và Nghị định 43 năm 2014 đã quy định chủ đầu tư phải đầu tư hoàn thiện hạ tầng trước khi tổ chức đấu giá quyền sử dụng đất, nhưng tại nhiều địa phương ở tỉnh Thừa Thiên Huế đến nay vẫn chưa thực hiện theo quy định này.
Nếu không có những hàng cọc bê tông thì không ai biết đây là khu đất đã được Ủy ban nhân dân xã Phong Sơn, huyện Phong Điền phân lô bán nền để xây nhà từ năm 2000.
Theo quy hoạch, khu đất có diện tích hơn 2 ha này đã được phân thành 69 lô đất có diện tích từ 280 đến 300 m2 một lô, đã được tổ chức đấu giá thành công với mức giá từ 27 đến 35 triệu đồng một lô.
Người dân địa phương cho biết, sau khi tổ chức đấu giá trên giấy vào năm 2017, đến cuối năm 2018, chính quyền địa phương mới tiến hành cắm mốc, phân lô để giao đất cho người dân. Và từ đó đến nay, họ không làm gì thêm.
theo quy hoạch khu đất đã được ủy ban nhân dân xã phong sơn huyện phong điền phân lô bán nền để xây nhà từ năm hai nghìn mười bảy đến cuối năm hai nghìn mười tám chính quyền địa phương mới tiến hành cắm mốc phân lô để giao đất cho người dân và từ đó đến nay họ không làm gì thêm
theo quy hoạch khu đất đã được ủy ban nhân dân xã phong sơn huyện phong điền phân lô bán nền để giao đất cho người dân và từ đó đến nay họ không làm gì thêm
Đai năm 2013 và Nghị định 43/2014 hướng dẫn thi hành điều luật đã quy định chủ đầu tư phải đầu tư hạ tầng trước khi tổ chức đấu thầu quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên, không riêng ở khu tái định cư Hiền Sĩ, qua khảo sát ở một số khu quy hoạch khác ở huyện Phong Điền, Phú Vang thì có nhiều chủ đầu tư đã cố tình bỏ qua quy định này.
Trước thực trạng trên, các cấp chính quyền tỉnh Thừa Thiên Huế sớm rà soát để xử lý, khắc phục.